Đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa cho biết, căn cứ vào quy định Luật Bảo hiểm xã hội 2000.
Cách tính tỷ lệ phần trăm hưởng lương hưu sẽ thay đổi từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Theo quy định tại khoản 2 điều 56 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014, từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Sẽ bắt đầu áp dụng lộ trình thay đổi cách tính tỷ lệ phần trăm hưởng lương hưu.
Tuy nhiên, nội dung này chỉ thay đổi với lao động nữ vì trước đây.
Cứ mỗi năm đóng bảo hiểm xã hội tăng thêm sau khi đạt tỷ lệ 45%, lao động nữ được tính thêm 3%.
Như vậy, lao động nữ đủ 55 tuổi nghỉ hưu từ năm 2018 trở đi.
Phải có đủ 30 năm đóng bảo hiểm xã hội mới được hưởng tối đa 75%.
So với trước năm 2018, chỉ cần có đủ 25 năm đóng bảo hiểm xã hội là được hưởng tỷ lệ tối đa 75%.
Lao động nam nghỉ hưu năm 2018 phải đủ 31 năm đóng bảo hiểm xã hội.
Nghỉ năm 2019 phải có đủ 32 năm.
Nghỉ năm 2020 phải có đủ 33 năm.
Nghỉ năm 2021 phải đủ 34 năm.
Và nghỉ từ năm 2022 trở đi, phải đủ 35 năm đóng bảo hiểm xã hội mới được hưởng tỷ lệ tối đa là 75%.
So với trước năm 2018 thì chỉ cần có đủ 30 năm đóng bảo hiểm xã hội là được hưởng tỷ lệ tối đa.
Cách tính lương hưu mới sẽ tác động đến những lao động nam chưa đạt đủ số năm cần thiết.
Để đạt tỷ lệ hưởng tối đa là 75% và ảnh hưởng đến mức trợ cấp một lần khi nghỉ hưu.
Đối với lao động nữ có dưới 30 năm đóng bảo hiểm xã hội.
Số năm đóng bảo hiểm xã hội càng ít thì tác động càng lớn.